Dựa trên tờ trình của Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội về việc không tăng học phí trong năm học 2000.
Ubnd tp Hà Nội cho biết sẽ đề xuất giữ nguyên mức học phí năm học hai nghìn hai mươi.
Nhằm chia sẻ khó khăn với cha mẹ học sinh, phù hợp với các chính sách hỗ trợ của chính phủ.
Nội dung tờ trình đề nghị mức thu học phí đối với giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông công lập của thành phố.
Và mức thu học phí đối với một số trường trung cấp thuộc quản lý của thành phố Hà Nội.
Năm học 2020-2021 được đề nghị giữ nguyên. Mức phí chia theo địa bàn.
Trong đó, nhà trẻ, mẫu giáo, trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên cấp trung học phổ thông.
Mức thu với học sinh thành thị là 217 đồng một tháng.
Học sinh nông thôn 95 đồng, học sinh xã miền núi 24 đồng.
Trẻ em mầm non 5 tuổi, trung học cơ sở, giáo dục thường xuyên cấp trung học cơ sở.
Mức thu mỗi tháng đối với học sinh thành thị là 155 đồng, học sinh nông thôn 75 đồng.
Và học sinh xã miền núi 19 đồng.
Tổng số trẻ thuộc đối tượng được miễn học phí là hơn 13 học sinh.
Đối tượng giảm học phí gần 20 học sinh.
Tổng kinh phí thực hiện chính sách miễn giảm học phí dự kiến khoảng hơn 20,5 tỷ đồng.